Phú Yên có trên 91.000 lồng bè nuôi trồng thủy sản với hàng nghìn lao động.
Trước khi bão số 5 đổ bộ, chính quyền các địa phương đã nỗ lực kêu gọi, vận động người dân ra cố lồng bè, vào bờ và bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản.
Trước thông tin bão số 5 đang tiến sát vào đất liền, để bảo đảm an toàn cho các lồng thủy sản.
Ngư dân thị xã Sông Cầu đã cho tháo dỡ, nhấn chìm các lồng xuống đáy vịnh Xuân Đài với độ sâu từ 5,5 đến 6 mét để tránh sóng và gió bão. Nhận được thông báo có bão tới thì cũng tranh thủ ra bì để hạ lồng xuống cho an toàn, neo rồi cho an toàn. Cơ bản thì cũng đã xong.
Thị xã Sông Cầu có 77.000 lồng nuôi tôm hùm và cá bớp của hơn 3.000 hộ, lớn nhất tỉnh Phú Yên.
Nếu bão đổ bộ trực tiếp sẽ gây thiệt hại rất lớn.
Ủy ban nhân dân thị xã đã thông báo cho tất cả các hộ dân phải thực hiện việc di rời lồng bè vào bờ trước 11 giờ trưa ngày 30 tháng 10.